Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội vừa thông báo tính đến ngày 30 tháng 6 năm 2000.
Thành phố Hà Nội đã cấp giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp cho hơn 13.500 doanh nghiệp thành lập mới.
Tăng 9% về số lượng doanh nghiệp và tăng 17% vốn đăng ký so với cùng kỳ năm trước.
Đến thời điểm hiện tại, tổng số doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hà Nội đã tăng lên hơn 260.000 doanh nghiệp.
Số doanh nghiệp hoạt động trở lại là hơn 3.000 doanh nghiệp.
Xét về số lượng đăng ký doanh nghiệp theo địa bàn, các quận Hà Đông, Cầu Giấy, Đống Đa, Hoàng Mai, Nam Từ Liêm, Thanh Xuân.
Có số lượng doanh nghiệp đăng ký thành lập mới nhiều nhất.
Về quy mô vốn đăng ký, quận Nam Từ Liêm có số vốn đăng ký nhiều nhất với hơn 35.000 tỷ đồng.
Huyện Ứng Hòa có số vốn đăng ký thấp nhất với 108 tỷ đồng.
Đặc biệt, hồ sơ doanh nghiệp đều được đăng ký trực tuyến đạt 100%, mức độ 3 là hơn 70.000 hồ sơ, đạt tỷ lệ 79.
Mức độ 4 là gần 21.000 hồ sơ, đạt tỷ lệ 21% tổng số hồ sơ được chấp thuận.